Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương.
Trong việc xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Ngoài ra, tập trung phối hợp với Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Kiểm tra việc đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Trực thuộc và hệ thống phân phối của các thương nhân đầu mối, thương nhân phân phối.
Tổng đại lý kinh doanh xăng dầu.
Bên cạnh đó, tăng cường việc giám sát, kiểm tra toàn bộ hệ thống kinh doanh xăng dầu.
Ở tất cả các loại hình, kịp thời phát hiện, kiên quyết xử lý nghiêm khắc.
Mọi hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện áp dụng hình thức xử phạt bổ sung, biện pháp khắc phục hậu quả theo quy định.
Thủ trưởng Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Chịu trách nhiệm toàn diện trong việc chỉ đạo, tổ chức giám sát, kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu, thực hiện xử lý nghiêm các cán bộ.
Công chức buông lỏng quản lý, bao che, tiếp tay hoặc làm ngơ cho các đối tượng hành vi vi phạm.